Bệnh viện Quân Y 175 phối hợp với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp, Giáo dục Thường xuyên Phú Nhuận tổ chức chương trình.
Chung tay vì bữa cơm nhân ái, đồng hành cùng người bệnh.
Thông qua chương trình thì 1.000 phần thức ăn sáng và sữa đã đến được với những người bệnh.
Có hoàn cảnh khó khăn và cả những bệnh nhân đang điều trị dài ngày ở bệnh viện.
Đoàn viên thanh niên Bệnh viện 175 và Ngân hàng MB Bắc Sài Gòn.
Quyên góp ngày lương tổ chức nấu 1.000 suất ăn dinh dưỡng miễn phí cho người bệnh.
Có hoàn cảnh khó khăn, bệnh nhân đang điều trị dài ngày tại Bệnh viện Quân y 175.
Góp phần động viên người bệnh vượt qua khó khăn bệnh tật.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và sự kiện Bệnh viện Quân y 175 đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần hai.
Lãnh đạo Bệnh viện Quân y 175 đã đi thăm và tặng quà cho một số gia đình chính sách.
Mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân liệt sĩ.